Trong ngày cuối tuần này, miền Bắc sẽ có mưa nhỏ, mưa phùn kèm với sương mù do gió đông nam hoạt động mạnh dần lên.
Sương sẽ giăng phủ khắp từ vùng núi xuống đến vùng đồng bằng Bắc Bộ, làm cho tầm nhìn xa giảm thấp, phổ biến là dưới 2 km.
Thậm chí có nơi sương dày đặc chỉ còn vài trăm mét.
Vì vậy quý vị khi lưu thông trên đường cần hết sức lưu ý.
Ở miền Nam ngày hôm nay sẽ bước vào một đợt mưa trái mùa, mưa tập trung vào buổi chiều và xảy ra chủ yếu ở khu vực ven biển.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.